Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Dầu Một cho biết đang tạm giữ đối tượng Lê Thanh Thiện, sinh năm 1978.
Trú tại huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để điều tra về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, đối tượng Lê Thanh Thiện là nhân viên giao bia của một quán nhậu thuộc phường Phú Thọ.
Vào khoảng 23 h 30 phút ngày 1 tháng 11, Thiện đi giao bia qua đoạn đường 30 tháng 4 thuộc phường Chánh Nghĩa thì va chạm với anh Phạm Hữu Nghĩa, trú tại phường Phú Cường.
Trong lúc xô xát, Thiện đã dùng chai bia đánh vào đầu và người của anh Nghĩa gây thương tích.
Anh Nghĩa được người dân đưa đi cấp cứu, tới sáng ngày 2 tháng 11 thì tử vong.
Ngày hôm sau, mùng 3 tháng 11, đối tượng Lê Thanh Thiện đã ra đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.